Trong tiểu mục cảnh báo số, những số điện thoại không nên nghe để tránh lừa đảo. Sửa số điện thoại trên ứng dụng VNeID bằng cách nào?
Và nội dung chính trong chương trình hôm nay, định danh điện tử VNeID an toàn như thế nào?
Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống số của truyền hình Công an Nhân dân. Chương trình phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh ANTV.
Thưa quý vị, tài khoản định danh điện tử được quản lý và xác thực trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia VNeID do Bộ Công an phát triển.
Tài khoản này chứa nhiều thông tin, dữ liệu cá nhân của người dân nên bảo mật luôn là vấn đề được quan tâm.
Câu hỏi đặt ra là ứng dụng định danh điện tử VNeID an toàn như thế nào? Nguyên tắc bảo mật của ứng dụng này ra sao?
Người dân cần phải lưu ý những gì khi sử dụng VNeID?
Nội dung này sẽ có trong phần sau của chương trình. Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với thông tin trong tiểu mục Cảnh báo số.
Tránh lừa đảo. Gần đây trên thị trường xuất hiện rất nhiều những cuộc gọi số máy lạ mạo danh các cơ quan thẩm quyền hoặc nhà mạng để lừa người dùng cung cấp thông tin cá nhân. Các đầu số điện thoại không nên nghe quốc tế như 224, 231, 232, 252, 247, 371, 375, 381, 563, 370, 255. Những đầu số điện thoại không nên nghe tại Việt Nam có thể kể đến như.
Người dân có thể nhận biết số điện thoại lừa đảo qua một số đặc điểm sau.
Cuộc gọi không rõ nguồn gốc, yêu cầu thông tin cá nhân sử dụng mã khu vực quốc tế lạ, cảnh giác với các cuộc gọi đến từ các quốc gia khác từ xa.
Sửa số điện thoại trên ứng dụng VNeID bằng cách nào?
Công dân muốn thay đổi số điện thoại đã đăng ký với tài khoản định danh cá nhân trên phần mềm định danh điện tử VNeID thì có thể thực hiện bằng một trong hai cách sau.
Cách thứ nhất, đến trực tiếp công an xã phường để đăng ký đổi số điện thoại.
Cách thứ hai, liên lạc vào số điện thoại đường dây nóng 1900 0368 của Bộ Công an, chuyên giải đáp, hỗ trợ thông tin về dữ liệu dân cư.
Căn cước công dân, định danh điện tử, sau đó ấn phím 4 để liên lạc với nhân viên tổng đài.
Thưa quý vị, thời gian qua, ứng dụng định danh điện tử VNeID do Bộ Công an phát triển đã có mặt trên kho ứng dụng Apple Store cũng như là CH Play.
Đông đảo người dân đều đã tải sử dụng ứng dụng này.
Sự ra đời của VNeID không nằm ngoài xu hướng bùng nổ các ứng dụng tích hợp trên thiết bị di động nhằm phục vụ mọi nhu cầu của công dân thời đại số.
Và như nhiều ứng dụng khác thì VNeID cũng phải tuân thủ những quy định chặt chẽ về bảo mật, an ninh, an toàn trong quá trình xây dựng và vận hành.
Từ ngày 18 tháng 7 năm 2022, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội thuộc Bộ Công an đã hoàn thành phát triển ứng dụng định danh điện tử VNeID.
Để cung cấp tiện ích cho công dân và đưa hệ thống định danh, xác thực điện tử vào sử dụng, đến nay đã có gần 50 triệu tài khoản định danh điện tử được xác thực và phê duyệt.
Bộ Công an đã áp dụng nhiều biện.
Bảo mật và luôn cập nhật thường xuyên cho hệ thống định danh điện tử quốc gia để đảm bảo an toàn dữ liệu cho công dân.
Các dữ liệu trong suốt quá trình giao dịch được bảo vệ qua nhiều lớp bảo mật và mã hóa bằng các thuật toán tiên tiến.
Trong suốt quá trình xây dựng và vận hành, VNeID đều tuân thủ những quy tắc an ninh, an toàn, bảo mật theo quy chuẩn trong nước và quốc tế.
Cũng như nhiều người dân khác, khi mới cài đặt ứng dụng định danh điện tử VNeID, bản thân Hoàng Long cũng rất băn khoăn về tính bảo mật của ứng dụng này.
Cùng với đó là những lo lắng về thông tin cá nhân của mình có thể bị lộ lọt trong quá trình sử dụng hay không.
Vậy cơ chế truy cập thông tin, chia sẻ dữ liệu của ứng dụng VNeID là như thế nào?
Và nếu chúng ta chỉ tập trung vào mỗi một cái app không thì có thể sẽ sơ hở ở những cái khâu các máy chủ phía phía sau.
Cho nên việc đảm bảo một cái hệ thống lưu trữ và xử lý các dữ liệu đều cần phải cẩn trọng cả trên chính những cái app.
Cái điện thoại lẫn cái phần nền tảng server ở phía sau.
Tôi nghĩ đấy là một trong những cái rất là quan trọng.
Một cái nữa là vì là ứng dụng có nhiều người sử dụng thì chúng ta cũng phải để ý thêm cả những cái vụ lợi dụng.
Để mà tấn công lừa đảo trực tuyến, có thể lấy trộm vài tài khoản của người sử dụng.
Nên chúng ta cũng cần phải bảo vệ cả cái việc xác thực đối với từng người dùng.
Tránh cái việc là mật khẩu có thể bị lộ và nó sẽ có những cái chiến dịch lừa đảo trực tuyến nhắm vào các người dùng.
Trở lại câu chuyện hôm nay của chúng tôi thì tôi muốn hỏi anh Nguyễn Minh Đức đã cài ứng dụng VNeID của Bộ Công an hay chưa ạ?
Vâng, là người sử dụng cá nhân thì tôi cũng cài cái ứng dụng đó trên điện thoại của mình.
Vậy thì với những cái trải nghiệm của anh là.
Một công dân cũng như là với một góc nhìn của một chuyên gia thì anh đánh giá như thế nào về ứng dụng này ạ?
Tôi nghĩ là có hai cái đặc điểm rất quan trọng.
Thứ nhất là cái tính tiện lợi của ứng dụng khi mà các dữ liệu được tập trung hóa.
Thay vì chúng ta phải có rất nhiều các giấy tờ thủ tục khác nhau, chồng chéo.
Thì bây giờ trên một cái ứng dụng là có thể có đủ cái tập hợp dữ liệu.
Để mà xác minh được đúng cái công dân cũng như các cái dịch vụ người ta cần.
Cái thứ hai thì là việc.
Đề cao cái tính tầm quan trọng của dữ liệu của cá nhân.
Và việc phát triển cái ứng dụng đảm bảo cái mức độ an toàn theo các quy định.
Đó là ý kiến đánh giá của chuyên gia an ninh mạng Nguyễn Minh Đức về ứng dụng VNeID.
Còn ngay sau đây sẽ là những nhận định của chuyên gia an ninh mạng Ngô Minh Hiếu.
Đến từ Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Về các lớp bảo mật và cơ chế phòng vệ.
Trước các cuộc tấn công mã độc của ứng dụng định danh điện tử.
VNeID. Xin chào chuyên gia Ngô Minh Hiếu.
Chúng ta ngồi đây hôm nay với một cái câu chuyện tôi nghĩ là rất nhiều người dân đang rất quan tâm.
Đó chính là cài đặt ứng dụng VNeID vào thiết bị di động của mình.
Vậy thì với góc nhìn của anh thì anh đánh giá như thế nào?
Về cái quy trình cũng như là cái tính bảo mật của ứng dụng này?
Quy trình hiện tại thì tôi thấy đang đảm bảo rất là tốt.
Trong cái việc là bảo vệ dữ liệu cũng như là xác định, xác minh danh tính.
Của những người dùng thật sự.
Của cái ứng dụng này thông qua cái cơ sở dữ liệu của quốc gia.
Thì theo được biết thì cơ quan ban ngành thì cũng phối hợp.
Cũng rất là nhiều trong cái việc là kiểm thử bảo mật.
Và đưa ra những cái tiêu chuẩn đánh giá bảo mật áp dụng.
Những cái phương thức bảo mật và mã hóa.
Những dữ liệu nhạy cảm của người dân.
Trên ứng dụng này cũng như là trên cơ sở dữ liệu.
Phối hợp với rất là nhiều những cái công ty.
Chuyên về an ninh mạng trong.
Trong nước và Cục An toàn thông tin.
Với cái góc nhìn của anh ấy thì anh đánh giá như thế nào?
Về cái hệ thống cũng như là các cái tầng lớp bảo mật.
Của Bộ Công an khi mà triển khai ứng dụng này.
Tới cho người dân và để có thể đảm bảo được cái tính an toàn.
Cũng như là toàn bộ cái hệ thống dữ liệu khi được nhập vào ứng dụng này?
Hiện tại thì những cái cơ sở dữ liệu liên quan tới người dân.
Thì đều đặt tại Bộ Công an.
Và những cái máy chủ đều là trong nước hết.
Không có liên quan tới nước ngoài.
Đó là một điều.
Cũng sẽ an tâm hơn.
Và cũng có những cái đội ngũ chuyên gia thường xuyên túc trực.
Cũng như là theo dõi giám sát hệ thống nè.
Và phối hợp với lại nhiều cái công ty chuyên về an ninh mạng trong nước.
Và Cục An toàn thông tin để kiểm soát hành vi.
Cũng như là những cái thông tin lộ lọt từ nhiều nguồn khác nhau.
Và đánh giá, đưa ra những cái bản đánh giá về bảo mật của hệ thống.
Nhằm khắc phục cái lỗ hổng trước khi mà hacker xấu.
Có thể vào và đánh cắp dữ liệu của người dân.
Và đồng thời cũng là áp dụng những cái phương thức mã hóa.
Đối với lại những cái trường dữ liệu nhạy cảm.
Ví dụ như là số chứng minh nhân dân hoặc là căn cước công dân.
Hoặc là những cái dữ liệu nhạy cảm liên quan tới y tế.
Thì đều được mã hóa hết.
Với những cái thông tin từ từ anh chia sẻ.
Thì người dân cũng như là rất nhiều người sử dụng ứng dụng VNeID.
Thì có thể yên tâm với cái tính đảm bảo an toàn của nó.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của anh.
Thông tin từ Bộ Công an, các dữ liệu về định danh điện tử.
Không lưu trữ trên thiết bị di động.
Đã cài đặt ứng dụng VNeID của công dân.
Nên các ứng dụng lạ khó có thể truy cập được vào thiết bị để lấy cắp thông tin.
Chỉ khi công dân đăng ký truy cập thông tin mới được hiển thị lên ứng dụng.
Và công dân hoàn toàn biết được chính xác.
Việc xuất trình để hiển thị thông tin cho đối tượng khác.
Việc xuất trình thông tin tương tự như xuất trình các giấy tờ và thẻ cứng quản lý.
Khi cán bộ chức năng có yêu cầu kiểm tra thông tin cá nhân.
Giấy tờ của công dân thì công dân phải cho phép.
Tức là cấp quyền kiểm tra.
Thì cán bộ chức năng mới có thể xem được thông tin trong phạm vi được phép.
Khi bên thứ ba như bên cung cấp dịch vụ, ngân hàng, ví điện tử, y tế, bảo hiểm.
Hệ thống dịch vụ công có nhu cầu sử dụng dữ liệu của công dân.
Trong dịch vụ của mình thì cũng phải được sự đồng ý của công dân.
Tùy vào yêu cầu với mức độ xác thực và bảo mật của bên thứ ba.
Thông tin công dân sẽ được ký số và sẽ được mã hóa.
Hệ thống của các bên thứ ba khi kết nối.
Với hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Đều phải được xác thực bảo mật.
Bộ Công an cũng khuyến cáo trong quá trình sử dụng.
Để đảm bảo an toàn cho tài khoản định danh điện tử của mình.
Công dân cần tuân thủ quy tắc sau.
Không chia sẻ thông tin tài khoản định danh điện tử cho người khác.
Không cài các ứng dụng lạ, độc hại trên thiết bị của mình.
Đăng xuất tài khoản VNeID.
Trong trường hợp cho người khác mượn thiết bị đã cài đặt ứng dụng này.
Luôn cập nhật các thông tin về ứng dụng từ Bộ Công an.
Để nắm được những tính năng, thông báo mới nhất, đảm bảo an toàn thông tin.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy là ứng dụng định danh điện tử VNeID.
Được xây dựng và vận hành với rất nhiều quy tắc bảo mật, mã hóa và giám sát.
Chính vì vậy, người dân hoàn toàn có thể yên tâm.
Về việc sử dụng ứng dụng điện tử VNeID là an toàn và bảo mật.
Đến đây, thời lượng của chương trình Nhịp sống số tuần này của chúng tôi cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào lúc 19 giờ 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh INTV.